đối với tất cả các trường hợp lực lượng cảnh sát giao thông trắng đêm túc cho kiểm soát chặt chẽ các phương tiện ra vào trên địa bàn tỉnh
Đã dừng và kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế đối với tất cả các trường hợp. Lực lượng cảnh sát giao thông trắng đêm túc trực kiểm soát chặt chẽ các phương tiện ra vào trên địa bàn tỉnh. Các lực lượng công an làm việc tôi 4 4 là ý là không.
Cho đến nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi đã có 26 chốt kiểm tra y tế đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Tích cực hoạt động, nâng cao cảnh giác đối với các dịch bệnh ở mức cao nhất.
Lực lượng công an, bộ đội, nhân viên y tế và chính quyền địa phương đã tập trung cho việc thực hiện các quy định trong phòng dịch tại các chốt kiểm tra y tế.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước cho biết vừa thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Sơn, 50 tuổi, trú tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương và Trần Phúc Hải, 35 tuổi, trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra và làm rõ về vụ trộm cắp tài sản và vụ việc có dấu hiệu giết người xảy ra vào dạng sáng ngày 26 tháng 1 năm 2021.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng hơn 20 h ngày 25 tháng 1.
Sơn điều khiển xe mô tô Attila mang biển kiểm soát 51R66649 chở Hải đi từ tỉnh Bình Dương lên tỉnh Bình Phước tìm tài sản để trộm.
Dạng sáng ngày 26 đến địa bàn xã Minh Hưng, huyện Trơn Thành, cả hai tìm vào khu vực công trình xây dựng nhà ở liền kề của công ty Phúc Hưng.
Tại đây hai đối tượng trộm cắp được bốn chiếc điện thoại di động.
Khi hai đối tượng trộm cắp chiếc xe mô tô Yamaha mang biển kiểm soát 62 D1 19646 thì bị người dân phát hiện truy đuổi.
Hải đã điều khiển chiếc xe mô tô này tông thẳng vào hai công nhân đứng chặn đường làm một người tử vong.
Sau đó Hải lên xe mô tô của đồng bọn chờ sẵn bỏ chạy thoát.
Sau 5 ngày điều tra truy xét, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước và công an huyện Trơn Thành đã xác định được Nguyễn Văn Sơn và Trần Phúc Hải là hai nghi can gây ra vụ án.